Hướng tới kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, vừa qua tại thủ đô Phnom Penh.
Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam cùng một số cơ quan khác đã tổ chức lễ khai mạc hội thao năm 2019.
Hội thao bao gồm các loạt trận đấu ở bộ môn bóng đá, tennis, golf, cầu lông và bóng bàn.
Với sự tham gia của hàng trăm vận động viên thuộc những doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam tại Campuchia như Medphone, BIDC, Sacombank, OpenNet.
Đây là cơ hội để tạo sự gắn kết giữa các doanh nghiệp, đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Đồng thời góp phần thúc đẩy phong trào thể dục thể thao trong cộng đồng người Việt.
Hội thao sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 8.